Với hành vi gây thương tích dẫn đến chết người, đối tượng Trương Văn Hữu sinh năm 1990.
Trú tại xã Tân Công Xính, huyện Tam Nông vừa bị công an tỉnh Đồng Tháp tạm giữ để điều tra hình sự.
Trước đó vào ngày 22 tháng 9, sau khi xảy ra mâu thuẫn, Hữu và Nguyễn Nhật Quang đã xảy ra.
Xô xát tại cầu Tân Công Xính khiến Quang ngã xuống sông, được mọi người cứu vớt và đưa đi cấp cứu.
Tại bệnh viện nhưng Quang đã tử vong do vết thương quá nặng. Qua khám nghiệm hiện trường và tử thi.
Lực lượng chức năng xác định nguyên nhân tử vong là do vỡ gan, xuất huyết nội.
Sung huyết phổi. Hiện vụ việc đang được công an huyện Tam Nông tiếp tục điều tra làm rõ.